các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cái nôi của múa rối nước truyền thống là ở làng Đào Thục, xã Thụy Lâm, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Nơi đây, những nghệ nhân điều khiển nhân vật múa rối tài tình cũng chính là những người thợ đã tạo ra những con rối độc đáo, sinh động, phục vụ cho những buổi biểu diễn của làng.
Nghề dối ở đảo Thục đã có từ hơn 300 năm trước.
Ông tổ nghề múa rối nước làng Đào Thục là ông Nguyễn Văn Vinh, tự là Phúc Thiêm, làm chức nội giám thời nhà Lê.
Khi làm quan trong triều, ông đã tiếp thu được nghệ thuật rối nước của các phường rối biểu diễn phục vụ triều đình.
Trở về làng, ông thành lập một phường và trực tiếp dạy cho những người trong làng nghệ thuật biểu diễn múa rối nước.
Hàng năm, cứ vào ngày mất của ông, dân làng làm lễ dâng hương tưởng nhớ công đức của ông tổ nghề.
Đến nay, phường rối Đào Thục vẫn được những nghệ nhân, những người thợ duy trì và phát triển.
Họ đã biến những con dối đáng yêu thành những đại sứ kể chuyện về làng quê, về sự chân chất của những người nông dân.
Về lịch sử hào hùng, nét văn hóa độc đáo.
Chúng tôi tới gia đình của anh Nguyễn Văn Phi, cơ sở sản xuất rối duy nhất tại làng.
Những người thợ ở cơ sở sản xuất của anh đang miệt mài làm ra những con rối gỗ.
Từ những năm tháng thủa thơ ấu, được đi theo cha xem các vở múa rối nơi đình làng.
Cậu bé Phi khi ấy đã rất thích thú và tò mò với những nhân vật rối đặc sắc, sinh động.
Thế rồi bản thân anh luôn luôn đặt ra câu hỏi.
Đó là làm thế nào mà các ông, các bác.
Trong làng lại có thể làm ra những con dối đẹp và có hồn như vậy.
Từ sự tò mò rồi đến đam mê, anh đã theo cha học làm con dối, phục vụ cho dân làng.
Khi hơn 10 tuổi tôi đã được chứng kiến làng, được đi xem thì bản thân thích.
Mà tôi rất tò mò mà tại sao các xem thì mình trong làng mình làm các cụ làm được thế.
Mà tôi cứ tò mò, tôi thích.
Thế tôi nghĩ bảo một ngày nào nếu tôi lớn.
Tôi phải xin vào đoàn phường rối để tôi được làm và được biết.
Trong lúc tôi lại được đi theo bố đẻ các nơi, tôi được càng yêu hơn.
Thế sau từ đó cũng là động lực, thứ là động mà tôi thích.
Thì tôi cũng ấp ủ mãi bảo đến một ngày mà ổn định được.
Thì phải vào phường.
Thứ nhất là được hưởng thụ và cống hiến.
Hai là sau này tôi lại hiểu thêm là mình rất tự hào.
Được với là Đảng, Nhà nước cũng như là mọi quần chúng rất ủng hộ.
điểm hành trí của bản thân là
Hạnh phúc của khán giả, những ánh mắt tròn xoe thán phục của trẻ thơ khi xem múa rối.
Là động lực khiến anh vượt qua nhiều khó khăn để trụ lại với nghề.
Đến nay, anh là người phụ trách kỹ thuật chính trong phường rối.
Giấc mơ của người thợ thật giản dị.
Đó là hoạt động của phường dối được duy trì và hoạt động thường xuyên.
Để có thể giữ gìn được nghệ thuật truyền thống của cha ông xưa để lại.
Những người làm con rối là phải có sự tâm huyết.
Yêu nghề và thích và yêu nghề.
Bởi vì con rối này thì khi nào con rối là phải có hồn.
Mặc dù nó là gỗ nhưng phải có hồn để mình truyền tải từ một con rối bằng gỗ.
Mà truyền tải cho những người xem hiểu từng nhân vật.
Nhiều lúc cũng rất vui ở chỗ là dù mình theo kế cận các cụ.
Mà khi mình làm được con rối này mà được mọi người.
Thứ nhất là người dân rồi đến mọi người.
Đến bây giờ đã được tất cả các đài, các kíp về quan tâm.
Đấy là niềm hạnh phúc.
Những người sản xuất ra con rối mà những người biểu diễn ra con rối.
Cũng như người làng nghề của chúng tôi.
Đấy là điều động lực chúng tôi càng ngày phải càng cố gắng.
Đấy là niềm vui của những người như tôi bây giờ.
Để làm ra được những chú dối phải trải qua rất nhiều công đoạn.
Đòi hỏi sự tỉ mẩn, khéo léo của những người nghệ nhân, những người thợ.
Chất liệu làm nên con dối phải là loại gỗ sung hoặc gỗ cây hoa sữa.
Một loại gỗ dai.
Nhẹ, dẻo để con dối có thể nổi lên mặt nước.
Và người điều khiển con dối có thể dễ dàng biểu diễn.
Những người thợ chủ yếu dùng kỹ thuật đục để tạo hình cho con dối.
Đầu tiên, người thợ dùng bút phác thảo.
Sau đó sẽ tiến hành đục, đẽo để tạo hình.
Đó là phần thô của sản phẩm.
Đầu tiên là được dùng theo chất liệu gỗ.
Các cụ để lại là bằng gỗ sung.
Và sau này bổ sung là gỗ sữa nữa.
Đấy là vừa chú Đào Thục.
Thực tại là phố rối này vậy.
Đấy, thì sau khi chúng ta chọn gỗ rồi.
Thì chúng ta có thể đưa qua công đoạn thứ hai ngâm.
Để cho chất bớt nhựa đảm bảo chất lượng bền của gỗ.
Sau đó chúng ta tạo hình theo nhân vật.
Theo mình mong muốn.
Đó là phần đầu tiên.
Sau khi hoàn thành phần thô.
Những người thợ tiến hành làm phần tinh.
Đó là mài và sơn màu trang trí cho con dối.
Qua bàn tay khéo léo của những người thợ.
Những khối gỗ đã biến thành những nhân vật dối gỗ đẹp và có hồn.
Trở thành một phần làm nên thành công của buổi diễn.
Những quân dối nước thường được sử dụng trong buổi biểu diễn.
Gồm có ông Ba Khí, chú Tễu, cô Tiên, người đi cày hay người đánh cá.
Lấy giấy giáp chà làm sao cho nhuyễn mịn con rối để mình vào cái việc công đoạn sơn.
Làm sao cho con rối nó được mịn.
Và được nhẫn bóng.
Lì lên. Thường thường sơn ý là một lớp sơn lót này.
Xong một lớp sơn nữa là mình để làm tráng mịn nữa.
Xong đến lớp sơn thứ ba thì mới là hoàn thiện được.
Nếu mà vẽ theo mặt và trang điểm cho các cái quân rối.
Thì chúng tôi là phải xem những nhân vật nào mình phải cảm giác và hình dung ra được khuôn mặt của cái vai trò tiết trò đấy.
Thì mình bắt đầu mới vẽ lên mặt.
Giả sử như cô Tiên thì lại phải hiền dịu và đôi mắt sắc nét.
Đấy, lông mày phải đẹp và má phấn môi son.
Thế nhưng chú Tễu thì lại phải mặt phải ngộ nghĩnh, cười tươi.
Đầu tiên mình phải là xem sơn nó có bị vấn đề gì không.
Nếu mà nó cứng hoặc là ấy thì là mình sẽ không sơn được.
Mà mình phải có những cái sơn, ví dụ như mình muốn sơn một quân rối nào đấy.
Công đoạn quan trọng nhất đó là lắp máy điều khiển để những con dối có thể cử động.
Quân dối nước dù tạc liền một khối gỗ hay chắp lại đều có hai phần gắn liền vào nhau, đó là phần thân và phần đế.
Phần thân là phần nổi lên mặt nước, thể hiện nhân vật.
Còn phần đế là phần chìm dưới mặt nước, giữ cho rối nổi lên trên và là nơi lắp máy điều khiển cho quân rối.
Dựa vào kinh nghiệm và khả năng sáng tạo, những người thợ làm ra nhiều kiểu máy dối nước phong phú và đa dạng.
Máy điều khiển được giấu trong lòng nước, lợi dụng sức nước tạo sự điều khiển từ xa, cống hiến cho người xem nhiều bất ngờ kỳ diệu.
Tạo ra những con dối công phu là thế, họ lại cũng chính là những nghệ sĩ biểu diễn tài tình.
Tay nghề điều khiển con dối sẽ tạo ra những cử động, hành động linh hoạt và nhiều vẻ của con dối.
Sau bức màn che, các nghệ sĩ trình diễn múa rối nước phải đứng suốt trong làn nước lạnh ngang hông để điều khiển các con rối bằng hệ thống dây được bố trí bên ngoài và dưới nước.
Vì thế mà những mô hình chú Tễu, Chí Phèo.
Thị Nở bỗng tràn đầy sức sống.
Ngoan ngoãn tuân theo sự chỉ đạo của nghệ sĩ điều khiển từ đằng sau tấm mảnh trúc.
Khi biểu diễn chúng tôi nếu mà trời rét thì chúng tôi phải giờ là có cái bộ quần áo mặc rồi.
Còn trước đây chúng tôi phải uống nước mắm để xuống dưới nước khi trời mùa đông giá lạnh.
Thế như bây giờ được hơn cái là cái xã hội bây giờ là được hiện đại hóa hơn, là có cái bộ áo chúng tôi lội nước.
Thế khi xuống chúng tôi đã có bộ áo rồi, không phải ướt.
Người nữa và chuẩn bị mặc quần áo, và trước khi xuống là mình phải chuẩn bị con rối.
Những cái tay, cái chân hoặc cái dây nó đứt thì mình phải kiểm tra lại con rối hoàn toàn được chu đáo rồi chúng tôi mới xuống biểu diễn được.
Nghệ thuật múa dối nước làng Đào Thục đã có từ hơn 300 năm trước.
Trải qua nhiều thăng trầm, người dân đảo Thục vẫn lưu giữ nghề múa rối nước như báu vật của làng.
Nghề múa dối nước có những giai đoạn tưởng chừng đã mất nghề.
Nhất là mấy chục năm chiến tranh loạn lạc, phường rối cứ thành lập rồi lại giải tán.
Lúc thịnh, lúc suy.
Nhưng đến nay, bằng tâm huyết và tình yêu đối với nghệ thuật múa dối.
Những người nghệ nhân, những người thợ làng Đào Thục đã cùng nhau chắp nối các mảnh vụn nghệ thuật múa rối nước còn lại trong ký ức mỗi người.
Để đưa múa rối nước trở thành một hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Say đắm lòng người.
Tham gia rối nước từ năm lên 5 tuổi.
Theo ông bố đi làm cái nghề rối nước.
Sau đó tôi đi bộ đội.
Đi bộ đội gần 40 năm trong quân đội.
Nhưng mà thường xuyên hàng năm, năm nào cũng bám sát cái phường rối để đi biểu diễn các nơi.
Phải nói nghề truyền thống rối nước của Đào Thục ấy.
Thì không những là tôi mà tất cả mọi người dân Đào Thục.
Mà các cụ từ xưa đến nay phải nói rất hâm mộ và cũng rất ham thích cái nền văn hóa này.
Thế vậy cho nên tôi cũng xuất phát từ cái ham thích đó.
Cho nên theo gương của ông bố, của các cụ dân làng vẫn truyền từ này qua đời khác.
Mà cái phường rối Đào Thục phải nói sở dĩ được phát triển như ngày này là do cái kế nghiệp của các đời con cháu.
Tình yêu đối với những con dối luôn hiện hữu trong tim mỗi người dân làng Đạo Thục.
Cùng với những lời thoại, những điệu vè, những con rối bắt đầu múa lượn trong ao diễn trước sân đình.
Trong những tràng pháo tay, tiếng cười rộn vang và những ánh mắt trẻ thơ xoe tròn thán phục trước các tích trò dối.
Ba khí giáo trò, tễu leo cành cây, lên võng xuống ngựa, trâu chui ống, phùng đánh hổ, dệt cửi.
để gìn dữ
Để gìn giữ và phát triển nghề, những nghệ nhân trong làng đã chú tâm đào tạo cho lớp trẻ kế nghiệp.
Để những nét tinh túy đặc sắc của nghệ thuật múa rối nước ở làng Đào Thục luôn được bảo tồn, phát huy.
Tôi phải nói rất tâm huyết với cái nghề rối nước này.
Thế vì vậy cho nên là sau khi tôi nghỉ hưu thì tôi rất trăn trở làm thế nào để cho cái rối nước Đào Thục phát triển được và đi xa được.
Thế vậy cho nên là tôi luôn luôn bám sát phường rối.
Và dạy bảo các những trẻ nhỏ để làm thế nào kế nghiệp và phát huy được cái truyền thống rối nước của Đào Thục.
Cho nên là rất hay là các cháu nhỏ bây giờ phải nói rất nhiệt tình.
Các những lớp huấn luyện để mà đào tạo các cháu thì các cháu rất là say sưa để mà theo cái nghề này.
Vì vậy cho nên tôi phải nói tôi rất phấn khởi.
Và mỗi một lần trăn trở nhắc nhở đến con cháu thì con cháu nó lại rất nhiệt tình.
Rất say sưa với cái nghề này.
Thách thức đặt ra đối với sự phát triển của nghề múa dối nước đó là nghề chỉ mang tính thời vụ.
Thu nhập cũng chỉ đủ để sửa chữa những con rối hỏng hóc.
Thủ lao cho những người thợ không đủ để lo toan cho cuộc sống, cho gia đình.
Vì vậy mà người dân đảo Thục chỉ coi rối nước là nghề tay trái.
Thế nhưng những người thợ ở phường rối Đào Thục vẫn luôn dành niềm đam mê của mình để nghề rối được gìn giữ và phát triển.
Mỗi người thợ là mỗi thanh củi nhỏ, góp phần thổi bùng ngọn lửa, đưa nghề múa rối trở thành một nét văn hóa nghệ thuật đặc sắc, sống mãi với thời gian.
Làng mình mở hội hay chưa? Đi xem múa rối ao chùa canh đêm.
Tễu cười tuét miệng ngoi lên, trăng rằm rơi tõm.